Trong xu thế hội nhập toàn cầu thì vấn đề liên kết theo chuỗi giá trị để phát triển nông nghiệp bền vững là xu hướng tất yếu.
Liên kết cũng nhằm tăng sức mạnh, tăng tính cạnh tranh, giảm thiểu những rủi ro, đồng thời chia sẻ lợi ích giữa các bên tham gia một cách hài hòa.
Mục tiêu là vậy, nhưng thực tế việc xây dựng chuỗi liên kết cũng còn gặp không ít khó khăn vướng mắc, ghi nhận tại tỉnh Hậu Giang.
Tại Hậu Giang, vụ lúa đông xuân 2016-2017 cũng có hơn 8.000 hecta lúa được liên kết với doanh nghiệp bao tiêu sản phẩm nên đầu ra rất ổn định.
Tỉnh đang tiếp tục kêu gọi các doanh nghiệp có uy tín trong ngành hàng lúa gạo và hợp tác tiêu thụ sản phẩm cho người trồng lúa trong vụ hè thu này và những vụ tiếp theo.
Qua khảo sát thực tế ở tỉnh thì mô hình liên kết giữa doanh nghiệp và nông dân mang lại hiệu quả kinh tế tăng từ 5 đến 15% so với sản xuất bên ngoài.
Điều này cho thấy việc phát triển chuỗi giá trị.
Nông nghiệp là hướng đi đúng. Thế nhưng vấn đề nan giải là thực hiện thí điểm thì thành công, nhưng đến khi nhân rộng đại trà lại gặp khó khăn, vướng mắc.
Không chỉ cây lúa mà đối với rau màu, cây ăn trái, thủy sản cũng từng gặp trục trặc trong chuỗi liên kết.
Để thực hiện chuỗi liên kết giá trị thì vai trò tổ chức của hợp tác xã, các doanh nghiệp là quan trọng.